Đạn và đầu đạn, vỏ đạn, linh kiện chế tạo súng cùng với máy móc hóa chất, dụng cụ chế tạo vũ khí. Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã dùng xe thang để giải cứu thành công một nam thanh niên trèo lên cột đèn chiếu sáng trên tuyến quốc lộ 22 đoạn qua huyện Hóc Môn và quận 12 la hét.
Vụ việc này xảy ra vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Phát hiện nam thanh niên, nhiều người đã có mặt khuyên can không được.
Thanh niên này đã trèo lên độ cao khoảng 5 mét thì đứng trên thanh cột ngang của cột đèn chiếu sáng tiếp tục la hét.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn đã nhanh chóng có mặt.
Xe thang được điều đến hiện trường để tiếp cận vị trí thanh niên, áp sát khống chế đưa thanh niên này xuống đất an toàn.
Trận mưa đá kèm theo rông lốc đã bất ngờ xuất hiện tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La vào chiều nay.
Khiến cho nhà dân bị thủng và tốc mái, hoa màu bị hư hỏng.
Trận mưa đá kèm theo rông lốc đã bất ngờ xuất hiện tại xã Mường Và, Mường Lèo thuộc huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Mưa đá kèm rông lốc cường độ mạnh diễn ra trong khoảng 20 đến 25 phút thì chuyển sang mưa nhỏ.
Nhiều viên đá to rơi xuống đã khiến cho các ngôi nhà lợp ngói proximang không chịu được và bị thủng mái.
Nhiều diện tích hoa màu đồ dùng của người dân đã bị hư hỏng.
Chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Cụ thể, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 được tổ chức vào các ngày 26, 27, 28 và 29 tháng 6 tới.
Trong đó ngày 26 tháng 6 làm thủ tục dự thi.
Ngày 27, 28 tháng 6 tổ chức coi thi.
Ngày 29 tháng 6, dự phòng.
Thời gian công bố kết quả thi dự kiến vào 8 giờ ngày 17 tháng 7.
Sau đó, các địa phương sẽ tiến hành xét tốt nghiệp cho học sinh dự thi và sử dụng kết quả thi tốt nghiệp để xét tuyển sinh đại học cao đẳng theo kế hoạch tuyển sinh.
trong đó các địa phương sẽ tiến hành xét tốt nghiệp cho học sinh dự thi và sử dụng kết quả thi tốt nghiệp để xét tuyển sinh